So với tỷ lệ ca chuyển nặng khoảng 11% như thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Thời điểm mức độ phủ vaccine thấp hơn tháng 10 năm 2021 và chưa có mũi vaccine tăng cường.
Cho thấy tỷ lệ ca chuyển nặng hiện nay đã giảm nhiều.
Một chuyên gia của Bộ Y tế đánh giá việc phủ vaccine diện rộng và liều tiêm 3 mũi.
Đã thay đổi cục diện dịch COVID-19 ở Việt Nam.
Qua khảo sát ban đầu cho thấy tỷ lệ F có chuyển nặng và tử vong ở người đã tiêm đủ 3 mũi là rất thấp.
Chính vì thế, nhiều ý kiến hồ hởi về việc Việt Nam mở cửa lại bầu trời.
Cho trẻ em đi học trực tiếp sau hơn một học kỳ học trực tuyến, cho mở cửa nhiều loại hình dịch vụ trở lại.
Tại Hà Nội, bà Nhị Hà cho rằng các chỉ số quan trọng nhất hiện nay khi đánh giá cấp độ dịch.
Là số ca chuyển nặng, tử vong và khả năng đáp ứng điều trị.
Về số ca mắc mới, bà Hà cho rằng số ca mắc ghi nhận hàng ngày tuy cao.
Nhưng 95% là triệu chứng nhẹ hoặc không triệu chứng, có thể theo dõi tại nhà.
Theo Phó Giáo sư Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế Công cộng Đại học Y Dược Tp hcm.
Ẩn số mới là biến chủng Omicron đã tiêm ngừa COVID-19 hoặc đã từng nhiễm biến thể Delta.
Vẫn có thể nhiễm Omicron, dù theo khảo sát tỷ lệ nặng không cao ở người đã tiêm chủng.
Chính vì vậy vẫn nên để tâm làm tốt tất cả các hoạt động dự phòng.
Tuân thủ 5K trong mọi hoạt động, có các biện pháp phòng dịch đặc thù và phù hợp cho từng loại hình hoạt động.
Hạn chế tụ tập đông người, tiếp tục vai trò của các trạm y tế địa phương.
Kể cả các chương trình chăm sóc sức khỏe, nhất là khi tiếp nhận lực lượng bác sĩ trẻ tăng cường, ông Dũng nhắc nhở.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn duy trì hoạt động các bệnh viện giã chiến đa tầng 13, 14 và 16.
Trong đó bệnh viện giã chiến số 14 và 16 có quy mô 600 giường bệnh.
Ngoài ra, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới và Bệnh viện Chợ Rẫy vẫn duy trì 200 giường bệnh hồi sức ở mỗi bệnh viện.
Bà Mai chia sẻ, nếu ca bệnh tăng cao.
Cần thiết mở lại bệnh viện giã chiến.
Những cơ sở có cơ cấu sẵn sẽ được kích hoạt hoạt động trở lại trong vòng 24 giờ.
Không nằm ngoài xu hướng chung của cả nước.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang ghi nhận chiều hướng phức tạp của dịch bệnh.
Đáng chú ý, ca mắc mới ở thành phố Hồ Chí Minh tăng gần gấp đôi sau 24 giờ.
Cao nhất hơn một tháng qua.
Thưa quý vị. Theo báo cáo của Bộ Y tế, trong 24 giờ tính từ 16 giờ ngày 15 tháng 2 đến 16 giờ ngày 16 tháng 2, thành
Phố Hồ Chí Minh ghi nhận 620 ca.
Tăng gần gấp đôi so với ngày trước đó 341 ca.
Và đây cũng là ngày có số ca cao nhất hơn một tháng qua.
Tính từ ngày 13 tháng 1 có 701 ca.
Dù vậy, với số ca dưới 1.000 vẫn là ở mức thấp.
Theo kịch bản ứng phó dịch của ngành y tế tp hcm.
Sở Y tế tp hcm cho biết đã dự báo số ca mắc mới có xu hướng tăng nhẹ.
Sau những ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Các hoạt động kiểm soát dịch bệnh COVID-19 của thành phố.
Luôn được đảm bảo và tăng cường, đặc biệt đối với biến chủng Omicron.
Ngoài thành phố Hồ Chí Minh, số ca mắc mới trong những ngày sau Tết cũng tăng tại nhiều địa phương.
Trong đó, Hà Nội đã gần đến mốc 4.000 ca mới một ngày.
Thái Nguyên ngày 16 tháng 2 tăng vọt lên gần 2.500 ca.
Hải Dương gần 1.600 ca, Quảng Ninh trên 1.530 ca, Hải Phòng gần 1.500 ca.
Bộ Y tế cho biết so với trung bình 7 ngày trước đó.
Số ca mắc mới cả nước ngày 16 tháng 2 tăng 22,9.
Số ca khỏi giảm 1,7.
Số ca nặng tăng 2,2.
Nhưng số tử vong giảm 6,2.
So sánh tuần này với tuần trước.
Số mắc mới tăng hơn gấp đôi.
Số đang điều trị tại bệnh viện tăng 53,9.
Nhưng số tử vong giảm 11,6%.
Liên quan đến hiệu quả của vaccine ở những người đã mắc COVID-19.
Theo nghiên cứu mới của nhóm chuyên gia tại Israel.
Người từng mắc covid mười chín sau khi tiêm vaccine.
Có nguy cơ tái nhiễm thấp hơn nhóm chưa được tiêm chủng.
Các tác giả thực hiện 41 thử nghiệm mẫu nghiên cứu có đối chứng giữa.
Trên dữ liệu sức khỏe của 107.413 người từ 16 tuổi trở lên.
Những dữ liệu này được lấy trong hệ thống.
Maccabi Healthcare Service, dữ liệu sức khỏe lớn nhất tại Israel.
Nghiên cứu so sánh tỷ lệ tái nhiễm ở người khỏi COVID-19.
Và trường hợp từng nhiễm ncov được tiêm một liều vaccine Pfizer.
Trong đó, người nhiễm ncov được tiêm vaccine ít nhất.
Sau 3 tháng mắc bệnh.
Các tình nguyện viên được đánh giá 4 kết quả liên quan COVID-19.
Tỷ lệ tái nhiễm ncov, nhập viện, nguy kịch và tử vong.
Những kết quả này được đánh giá trong thời gian.
Từ ngày 2 tháng 3 năm 2021 đến 13 tháng 12 năm 2021.
Trong số các tình nguyện viên, 1.374 người có kết quả tái nhiễm nCoV.
Gồm 874 người có triệu chứng COVID-19, 10 ca phải nhập viện.
Không trường hợp nào tử vong vì COVID-19 trong quá trình theo dõi.
Kết quả cho thấy những người được tiêm chủng có nguy cơ tái nhiễm thấp.
Hơn 82% so với nhóm bệnh nhân chưa được tiêm vaccine.
Ngoài ra, nguy cơ mắc bệnh có triệu chứng của họ.
Cũng giảm 76%.
Nghiên cứu này được công bố trên tạp chí Annals of Internal Medicine.
Ngày 15 tháng 2.
Nó được đánh giá cao vì dựa trên số liệu theo dõi của thế giới thực.
Các tác giả nhấn mạnh người từng nhiễm COVID-19.
Sau khi tiêm vaccine sẽ có miễn dịch lai.
Ngay cả khi chưa được tiêm vaccine, nguy cơ tái nhiễm của họ.
Dường như khá thấp, ít nhất là trong năm đầu tiên.
Những tác động lâu dài của hiện tượng tái nhiễm với người đã khỏi COVID-19.
Vẫn chưa được làm rõ.
Do đó, các tác giả khuyến cáo bệnh nhân khỏi COVID-19 nên.
Tiêm vaccine ngay khi có thể để tăng cường kháng thể bảo vệ.
Bên cạnh mức độ lây lan vượt trội so với các biến thể COVID-19 trước đó.
Các triệu chứng của Omicron không giống những biểu hiện quen thuộc.
Của COVID-19 trước đây, đó là ho, sốt, mất khứu giác, vị giác.
Hầu hết các ca bệnh có biểu hiện nhẹ và giống cảm lạnh.
Phần lớn do tác động của vaccine.
Đau lưng, biểu hiện này đã được coi là một dấu hiệu cảnh báo sớm.
Của biến thể Omicron vào tháng 12 năm 2021.
Khoảng 20% bệnh nhân COVID-19 ở Anh vào tuần trước.
Có hiện tượng này.
Giáo sư Tim Spector, người đứng sau ứng dụng nghiên cứu triệu chứng COVID-19 cho biết.
Chứng đau thắt lưng xuất hiện khá thường xuyên.
Chán ăn. Triệu chứng trên được ghi nhận là sự khác biệt.
Giữa biến thể Delta và Omicron.
Các chuyên gia cho biết, chia sẻ của người bệnh cho thấy chán ăn.
Và sương mù não hay quên mất tập trung là những triệu chứng phổ biến.
Trước đó, mất vị giác và khứu giác là dấu hiệu quen thuộc của virus SARS-CoV-2.
Tình trạng có thể kéo dài nhiều tuần hoặc nhiều tháng.
Ngay cả khi có kết quả âm tính với virus sars cov hai.
Tuy nhiên hiện tại khi Omicron lan tràn, khả năng mất vị giác khứu giác.
Ít xảy ra hơn nhiều so với giai đoạn đầu của đại dịch.
Đổ mồ hôi đêm.
Các bác sĩ cho biết nhiều bệnh nhân đã bị đổ mồ hôi trộm vào ban đêm.
Ga gối, quần áo của người bệnh ướt đẫm, mặc dù phòng ngủ thoáng mát.
Do đó nhiều người buộc phải đứng dậy đi thay đồ.
Tiến sĩ Amir Khan khuyên rằng người có triệu chứng như vậy nên làm xét nghiệm.
Nôn mửa và tiêu chảy.
Giáo sư Tim Spector thông tin, virus SARS-CoV-2 có thể tồn tại trong cả ruột.
Điều này đồng nghĩa một số người nhiễm COVID-19 và gặp các triệu chứng đường ruột như đau bụng.
Nhưng họ lại có kết quả xét nghiệm âm tính vì không có dấu vết của Omicron trong mũi hoặc miệng.
Chuyên gia giải thích, chúng tôi biết rằng virus cố gắng xâm nhập vào miệng hoặc mũi, xuất hiện trong hệ hô hấp phổi.
Nhưng đôi khi virus đi vào ruột, đặc biệt là những người bị COVID-19 kéo dài.
Lú lẫn, đây là triệu chứng bất thường hơn một chút của biến thể Omicron.
Các bác sĩ cảnh báo nếu một người bị bệnh lú lẫn, họ cần được đưa vào viện chữa trị.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ đánh giá đây là một dấu hiệu cảnh báo khẩn cấp.
CDC cũng khuyến cáo bệnh nhân cần được trợ giúp ngay nếu khó thở, đau dai dẳng, tức ngực, không tỉnh táo, da môi, móng tay nhợt nhạt, xanh tái.
Vấn đề về mắt. Tổ chức Y tế Thế giới liệt kê các kích ứng ở mắt là triệu chứng ít phổ biến hơn của virus SARS-CoV-2.
Các biểu hiện này có thể riêng lẻ hoặc kết hợp của viêm kết mạc, đỏ mắt, ngứa mắt, đau mắt, nhìn mờ, nhạy cảm với ánh sáng.